Chức đánh bạc hoặc gá bạc. Đối tượng này cao 1m65 và có sẹo chấm cách 1,5 cm dưới sau đuôi lông mày trái. Cũng phạm tội tổ chức đánh bạc hoặc gá bạc và phải nhận quyết định truy nã của công an quận Nam Từ Liêm, Hà Nội.
Là đối tượng Trần Hồng Sâm, sinh năm 1988, hộ khẩu thường trú tại xóm 4, xã Hải Trung, huyện Hải Hậu, tỉnh Nam Định.
Và đối tượng Bùi Tố Thưởng, sinh năm 1993, hộ khẩu thường trú tại tổ 22, khu 6, phường Quang Trung, thành phố Uông Bí, tỉnh Quảng Ninh.
Bị công an huyện Gia Lâm, thành phố Hà Nội ra quyết định truy nã cũng về tội tổ chức đánh bạc hoặc gá bạc.
Dù với bất cứ tội danh nào, tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế, quý vị nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an theo số máy đường dây nóng.
sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn năm nghìn tám trăm sáu mươi và sáu mươi chín hai trăm ba mươi hai một nghìn sáu trăm sáu mươi bảy hoặc cơ quan công an nơi gần nhất
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che, chứa chấp các đối.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức chú ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.